Theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa, trong hơn một tuần qua.
Bệnh viện đã tiếp nhận và cấp cứu 4 bệnh nhân từ các huyện Thạch Thành, Thọ Xuân và Quảng Sương.
Nguyên nhân được xác định là do sử dụng rượu không rõ nguồn gốc, không đảm bảo chất lượng.
Cả bốn bệnh nhân được đưa vào điều trị trong tình trạng suy hô hấp, tụt huyết áp, hôn mê sâu và trụy mạch.
Trong đó có hai trường hợp do không được đưa đến viện kịp thời.
Nên mặc dù đã được thực hiện các biện pháp cấp cứu và lọc máu, nhưng não bị tổn thương nặng và không thể hồi phục.
Vong rất là cao. Theo nghiên cứu trên thế giới thì bệnh nhân tỷ lệ tử vong có thể tới 55%. Ngộ độc methanol có thể dẫn đến suy thận, rối loạn chức năng tuần hoàn.
Mù loà, thậm chí có thể dẫn đến tử vong.
Bệnh nhân bị ngộ độc methanol vào viện thường đã có những chuyển biến nặng.
Vì vậy, uống rượu rõ nguồn gốc hoặc không uống rượu là biện pháp chủ động nhất để tránh hậu quả do ngộ độc methanol gây ra.